Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày 12 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Công an tp Hòa Bình đã quyết định khởi tố vụ án hình sự thi hành lệnh bắt và khám xét nơi ở.
Nơi làm việc của ba bị can để tạm giam điều tra làm rõ về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình.
Ba bị can cùng trú tại thành phố Hòa Bình gồm Bùi Tú Cao, Giám đốc Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình, Trần Thị Huê, kế toán Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình.
Phạm Trọng Toản, Phó trưởng phòng tuyên truyền, cổ động, triển lãm Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 6 đến tháng 12 năm 2022, thực hiện các chương trình tuyên truyền, cổ động cho SEA Games 31 cùng một số các chương trình khác.
Ba bị can trên đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để làm trái công vụ, cụ thể là mua khống 9 hóa đơn, sau đó hoàn thiện thủ tục thanh toán, thanh quyết toán rút tiền ngân hàng.
Gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước với số tiền 104 triệu đồng. Số tiền khống thu được, các bị can chia nhau và chia cho một số cán bộ viên chức thuộc Trung tâm Văn hóa Điện ảnh của tỉnh.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Văn Linh và Vũ.
Ngọc Tình cùng chú tại huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định về hành vi xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp xảy ra trong năm 2022 và 2023 tại cụm công nghiệp Thi Sơn, xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Trước đó, lực lượng công an kiểm tra việc chấp hành pháp luật trong hoạt động kinh doanh hàng hóa dịch vụ của công ty cổ phần Solity Việt Nam đóng trên địa bàn xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Do Bùi Văn Linh làm tổng giám đốc và.
Vũ Ngọc Tỉnh là nhân viên pha trộn nguyên liệu của công ty.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện gần 2.000 bao keo dán gạch có dấu hiệu xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Đầu năm 2022, các đối tượng đã sử dụng mạng internet tìm kiếm và biết được nhãn hiệu keo dán gạch Super Builder.
Con cá sấu là thương hiệu sản phẩm của một công ty keo dán gạch ở Thái Lan đang được ưa chuộng trên thị trường.
Nên đã tải hình ảnh thương hiệu đại diện của công ty trên về để gắn lên bao bì sản phẩm do đối tượng tự thiết kế.
Với tổng số sản phẩm bán ra thị trường trên 108 tấn keo dán gạch trị giá gần 500 triệu đồng.
Đối tượng Đậu Văn Tuấn tạm trú tại huyện Nhơn Trạch vừa bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai tạm giữ về hành vi buôn bán hàng giả.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch phát hiện bắt quả.
Tang Tuấn đang buôn bán thực phẩm, phụ gia thực phẩm giả các thương hiệu có uy tín trên thị trường như nước mắm Nam Ngư, bột ngọt Ajinomoto và một số nhãn hiệu khác tại nhà.
Qua đấu tranh bước đầu, Tuấn khai nhận từ tháng 5 năm 2023 đến nay đã nhiều lần đến chợ mua những mặt hàng trên về bán cho một số tiệm tạp hóa trên địa bàn huyện Nhơn Trạch để kiếm lời.
Mở rộng khám xét, công an huyện Nhơn Trạch còn phát hiện Tuấn đang cất giấu nhiều hàng giả là thực phẩm, phụ gia thực phẩm.
Công an huyện Nhân Trạch đã thu giữ vật chứng có liên quan và tạm giữ hình sự đối với Tuấn để điều tra và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, vẫn chiêu trò cũ như mạo danh cán bộ ngân hàng hứa hỗ trợ khoản vay tín chấp, nhưng thực chất là những chiêu trò lừa đảo vay qua mạng đối với những thủ đoạn rất tinh vi, dù đã được cảnh báo thường xuyên nhưng vẫn diễn ra trên không gian mạng hiện nay.
Mua nhà, sửa nhà, xây nhà, mua xe ô tô.
Nếu bạn là cán bộ, công chức sẽ được vay tín chấp lên đến 500 triệu đồng.
Lãi suất hấp dẫn, bảo mật với cơ quan, chỉ cần quyết định tuyển dụng.
Đấy là những lời mời có cánh trên mạng xã hội hiện nay.
Tôi là một cán bộ công nhân viên chức.
Sau khi mà được vào công nhân viên chức rồi, dưới chức danh là hợp đồng thì tôi cảm thấy là mức lương không ổn định.
Và tôi nhận được rất nhiều các thông tin, ví dụ như là cuộc gọi bằng điện thoại này, hay là một số các trang mạng nó quảng cáo trên các trang mạng, một số các nền tảng mạng xã hội này, hay là qua tin nhắn này thì họ có những cái mức ưu đãi đặc biệt dành cho những cán bộ công nhân viên chức với lãi suất rất là thấp.
Và tôi sử dụng cái nguồn đó để đăng ký một cái khoản vay cho cá nhân của mình.
Khi mà tôi đăng ký khoản vay đó cho bản thân cá nhân thì họ lại nói rằng là lãi suất là 1,2%.
Thậm chí là có những cái đơn vị mà 1,5% một tháng.
Và sau khi mà tôi chấp nhận với cái mức điều khoản đó thì tôi vay với mức số tiền khá cao là số tiền khoảng 300 triệu.
Và họ lấy lại 50 triệu và chỉ giao lại cho tôi 250 triệu.
Và đó, lúc đó thì tôi nghĩ là nó chỉ giữ 50 triệu đó là cái tiền lãi, sau khi mà mình không trả được thì đó là tiền lãi hàng tháng.
Tôi làm hàng ngày, tôi làm hàng giờ và tôi trả nợ hàng tháng.
Đặc biệt hơn là khi mà trả nợ gần xong rồi.
Thì họ lại sinh ra rất nhiều các khoản phát sinh.
Sau khi mà có những khoản phát sinh đó thì họ yêu cầu tôi phải cung cấp một số các tài khoản trang mạng xã hội của tôi này.
Đôi khi là phải cung cấp số điện thoại của người thân này.
Thì lúc đó thì họ bắt đầu vào khủng bố người thân này, khủng bố chỗ làm và khủng bố cái công việc của tôi khi mà tôi làm việc lúc đó.
Hiện có hai hình thức vay phổ biến là vay qua ứng dụng và vay trên website đánh vào cán bộ công nhân viên chức.
Nếu vay qua ứng dụng, người dân sẽ phải mở quyền truy cập.
Về các thông tin cá nhân như danh bạ, tin nhắn, đồng bộ Google và sử dụng cuộc gọi.
Còn vay qua website, người dân sẽ phải để lại đường dẫn tới trang cá nhân Facebook, Zalo và lịch sử cuộc gọi trong vòng 6 tháng.
Khi đến hạn không thanh toán, nhóm đòi nợ sẽ truy cập danh bạ, lấy số điện thoại gọi điện khủng bố người thân, bạn bè, ép người vay trả tiền.
Nhiều trường hợp còn bị dọa tung ảnh cá nhân, tin nhắn hội thoại lên mạng xã hội để bêu xấu.
Qua đấu tranh, lực lượng công an đã phát hiện hình thức.
Lừa cho vay này xuất hiện tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Việc cho vay lãi nặng của các nhóm đối tượng này không chỉ có tính chất bóc lột đối với những người vay tiền.
Mà chúng còn tiềm ẩn phát sinh rất nhiều những cái nguy cơ của các loại tội phạm khác gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Bản thân tôi cũng là người đã nhận được rất nhiều cuộc gọi về lừa đảo và cán bộ công nhân của công ty cũng không tránh khỏi.
Thì tôi đưa ra lời khuyên cho các bạn là.
Trong trường hợp như vậy, thứ nhất là mình nghe thông tin thật kỹ và phải đưa ra phán đoán.
Thấy không phù hợp thì nên tắt máy, báo cho cơ quan chức năng hoặc là không nên trả lời cuộc gọi tiếp theo.
Bởi vì họ sẽ hướng dẫn cho mình bấm các cái lựa chọn.
Tuy nhiên khi mình bấm vào nó sẽ khai thác thông tin của bản thân.
Và sẽ bị khi bị mất thông tin thì có thể ảnh hưởng rất nhiều đến vấn đề về cá nhân, về tài sản.
Ở trong ngân hàng.
Như các app ngân hàng.
Cho vay này là một dạng cho vay tín dụng đen với cái lãi suất rất cao.
Nhưng mà họ lại không cần những cái tài sản đảm bảo.
Mà họ chỉ cần cái nhân thân và các cái giấy tờ liên quan đến cá nhân.
Nếu như mà những người mà cần tiền để kinh doanh.
Hoặc là trong một cái hoàn cảnh nào đó mà cần vay.
Thì nên đến các ngân hàng thương mại và làm đầy đủ các thủ tục theo quy định.
Bộ Công an cũng đã nhiều lần thông tin việc lợi dụng nhu cầu vay vốn tăng cao của nhiều cá nhân.
Các đối tượng phạm tội đã mạo danh các ngân hàng, công ty tài chính cho vay tiền trực tuyến.
Với lãi suất rất thấp nhằm thực hiện hành vi lừa đảo.
Vậy nên người dân, kể cả cán bộ công nhân viên, khi có nhu cầu vay tiền.
Cần liên hệ trực tiếp với các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng để được tư vấn, hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Tuyệt đối không cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng.
Mã OTP được gửi vào hòm.
Thư, điện thoại di động cho các đối tượng.
Không chuyển tiền vào tài khoản cá nhân mà các đối tượng lạ cung cấp, rụ rỗ.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi các cơ quan đơn vị trực thuộc ngành giao thông vận tải.
Về việc tăng cường các giải pháp phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay.
Kéo dài 4 ngày từ ngày.
Mùng 1 tháng 9 đến hết ngày mùng 4 tháng 9. Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Đường bộ Việt Nam có trách nhiệm hướng dẫn.
Đôn đốc các sở giao thông vận tải địa phương chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải.
Bến xe thực hiện công khai, minh bạch và đúng quy định về giá cước vận tải.
Các loại giá phí dịch vụ tại bến xe, có phương án tổ chức vận tải phù hợp.
Chở đúng tải trọng cho phép, đúng số người theo quy định.
Bảo đảm năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải, kiểm tra chặt chẽ điều kiện an toàn của phương tiện.
Và lái xe trước khi xuất bến, nhắc nhở hành khách thắt dây an toàn, niêm yết các thông tin theo quy định.
Trong lĩnh vực hàng không, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam.
Chỉ đạo các lực lượng an ninh hàng không, cảng hàng không tăng cường công tác kiểm soát an ninh an toàn bay.
Như chúng tôi đã đề cập trong những phóng sự trước, việc kích điện giun đất gây ra rất nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Đối với tài nguyên đất và tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn.
An ninh trật tự.
Tại một số địa phương.
Tuy nhiên thì theo cơ quan quản lý nhà nước, việc chưa có chế tài xử phạt các trường hợp kích giun.
Mua bán run đất khiến cho cơ quan chức năng lúng túng trong việc xử lý.
Chính vì vậy, vấn nạn này vẫn đang diễn ra không chỉ tại tỉnh Hòa Bình mà còn xảy ra tại nhiều địa phương khác.
Tôi cũng mong coi như là nhà nước có một cái chế tài nào nghiêm khắc để cho những cái người kích giun người ta không vào.
Để người ta kích cho dân chúng tôi bớt khổ.
chúng tôi bớt khổ
Chúng tôi đề nghị là phải có một biện pháp mà thực sự là nghiêm để làm sao mà chặn đứng được ngay lập tức cái tình trạng kích giun này.
Nó phải ngừng ngay lập tức.
Mong muốn là sau đây thì Bộ Nông nghiệp và nhà nước nên có một cái chế tài rõ ràng.
Để ra một cái chế tài rõ ràng để ngăn chặn cái việc đánh bắt giun này.
Tuy Phong nói chung và nói riêng và các huyện nói chung ấy.
Đang rất yêu cầu thiết tha đề nghị các cấp các ngành, đặc biệt là Quốc hội.
Cần sớm đưa ra các.
Cái chế tài thật cụ thể để có biện pháp răn đe thật là thích đáng.
Đó là những mong muốn không chỉ của các chủ vườn mà còn từ đại diện cấp chính quyền cơ sở.
Về một hành lang pháp lý rõ ràng, một chế tài xử lý phù hợp nhằm ngăn chặn vấn nạn kích trộm giun đất.
Ghi nhận thực tế tại nhiều địa phương tại tỉnh Hòa Bình.
Người dân và cơ quan chức năng đều bức xúc trước vấn nạn kích trộm giun đất trên đất nông nghiệp.
Thì từ tháng 7, từ ngày 20 tháng 7 đến nay thì.
Trên địa bàn huyện đã công an xã, công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện đã phát hiện là.
Hơn 20 vụ và kích run và hơn 30 đối tượng.
Thì qua đánh giá thì ở trên địa bàn thì số người địa phương khác chiếm đến hơn 90%.
Trong đó tập trung vào các tỉnh như là Tuyên Quang, Vĩnh Phúc.
Tại xã Thu Phong, huyện Cao Phong, rất nhiều máy kích giun đã bị lực lượng công an thu giữ.
Nhưng đó chỉ là một phần nhỏ so với thực tế.
Điều đáng buồn là phương án xử lý hiện nay chỉ có thể dừng lại ở việc tạm giữ.
Thu giữ tang vật, chưa có chế tài xử lý, xử phạt nhằm răn đe người vi phạm.

Cái công cụ là cái máy kích giun để người ta tự giao nộp vì căn bản là chưa có pháp lý gì để rõ ràng để anh em thu giữ hay như nào cả.
Luật bảo vệ môi trường chỉ quy định có chế tài xử phạt đối với việc khai thác.
Đánh bắt, mua bán, vận chuyển những động vật quý hiếm.
Trong khi đó, đối với giun đất, các sinh vật khác trong đất lại không có quy định nào có thể xử phạt được.
Nếu như mà dùng kích điện ở trong môi trường nước thì chúng ta hoàn toàn rất nhiều chế tài.
Thế hoặc việc đánh bắt con giun này cùng là cái biện pháp đó.
Nhưng nếu ở trong cái khu vực rừng các khu bảo tồn thiên nhiên hoặc là rừng phòng hộ, rừng đặc dụng thì chúng ta lại có chế tài.
Nhưng ở trong những vườn cây hoặc thậm chí vườn rừng sản xuất thì quy định của pháp luật là chưa đề cập.
Nếu như chứng minh đó là những hành vi hủy hoại đất thì hoàn toàn dù anh dùng kích điện hay là dùng những cái vấn đề gì.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng những cái chế tài mà đã được quy định.
Tại các nghị định về hành vi về hủy hoại đất để chúng ta xử lý được.
Hành vi đánh bắt cá bằng xung điện theo Nghị định số 42 của Chính phủ thì người đánh bắt sẽ bị xử phạt hành chính từ 3 đến 50 triệu đồng, tịch thu toàn bộ tang vật vi phạm.
Trong khi đó, hành vi kích giun đất bằng xung điện cũng để lại hậu quả tương tự như kích cá, nhưng lại chưa có trong quy định xử phạt.
Chúng ta cần phải kịp thời bổ sung các quy định về cấm đối với những hành vi này.
Đồng thời là cũng sẽ có những quy định về chế tài.

Chúng ta có thể áp dụng các chế tài liên quan đến hoạt động kinh doanh thương mại để xem xét xử lý đối với các tổ chức mà nhập khẩu cũng như là bán những loại hàng hóa mà không có nguồn gốc hoặc là nhập khẩu không được phép như vậy.
Rồi những cái cơ sở mà bán hàng hóa không có nguồn gốc giấy tờ, chúng ta có thể áp dụng các nghị định chính phủ để xử phạt vi phạm hành chính.
Và với những hàng hóa, những cái loại kích điện đó mà không có nguồn gốc, không chứng minh được nguồn gốc thì cơ quan chức năng có quyền thu giữ, tạm giữ để chờ xem xét xử lý.
Để giải quyết dứt điểm vấn nạn kích điện giun đất, đề nghị cơ quan chức năng sớm ban hành những quy định, chế tài xử lý xử phạt phù hợp, đủ sức răn đe để kịp thời cứu lấy đất nông nghiệp, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời, một trong những yếu tố quan trọng cần thực hiện đó là tuyên truyền, vận động, nâng cao hiểu biết cho người dân về vai trò của giun đất với hệ sinh thái trong đất, không vì lợi ích trước mắt mà tận diệt loài sinh vật có lợi này.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác có trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch triển khai các chương trình, công trình, dự án thi đua tiêu biểu chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày thống nhất đất nước, ngày 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024.
Cụ thể, trong lĩnh vực văn hóa xã hội sẽ có 18 chương trình, công trình, dự án.
Trong lĩnh vực kinh tế có 6 chương trình, công trình, dự án.
Lĩnh vực đô thị có 19.
Chương trình, công trình, dự án.
Lĩnh vực khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo có 4 công trình, dự án.
Lĩnh vực cải cách hành chính có đề án.
Lĩnh vực quốc phòng, an ninh, đối thoại có 5 chương trình, công trình, dự án.
Các chương trình, công trình dự án thi đua tiêu biểu cấp thành phố phải là công trình, hoạt động có tác động lớn đến đời sống dân sinh và sự phát triển của thành phố.
Quá trình thực hiện phải đảm bảo chất lượng, hiệu quả và đúng tiến độ.
Qua đó, thành phố sẽ xem xét, lựa chọn các chương trình, công trình, dự án tiêu biểu cấp thành phố đạt tiêu chí, tiêu chuẩn, điều kiện để gắn liền công trình thi đua cấp thành phố chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày thống nhất đất nước.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa có tờ trình Ủy ban nhân dân thành phố về việc xin hỗ trợ học phí năm học mới, mức hỗ trợ dành cho tất cả học sinh các cấp, trừ học sinh ngoài công lập.
Lý do Sở Giáo dục và Đào tạo xin tiếp tục hỗ trợ học phí là.
Tình hình kinh tế xã hội các tháng gần đây trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có chuyển biến tích cực so với thời điểm đầu năm học trước.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của suy thoái kinh tế thế giới cũng như tại Việt Nam, nhiều doanh nghiệp trên địa bàn thành phố đã thu hẹp sản xuất hoặc giải thể, dẫn đến nhiều người lao động thất nghiệp.
Do đó, việc điều chỉnh học phí sẽ làm ảnh hưởng đến đời sống của đa số phụ huynh học sinh là người lao động.
Các mức hỗ trợ tương đương với phần chênh lệch tăng thêm của học phí các bậc học theo khu vực gồm.
Đối với bậc mầm non, Thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ 100.000 đồng trên một học sinh trên một tháng với các lớp nhà trẻ, 140.000 đồng trên một học sinh trên tháng với các lớp mẫu giáo.
Đối với học sinh bậc trung học cơ sở và học viên giáo dục thường xuyên bậc trung học cơ sở, mức hỗ trợ học phí là 240.000 đồng trên một học sinh trên một tháng với học sinh tại các quận và thành phố Thủ Đức.
Hỗ trợ 70.000 đồng trên một học sinh trên một tháng đối với học sinh tại 5 huyện ngoại thành.
Đối với học sinh bậc trung học phổ thông và học viên giáo dục thường xuyên cấp trung học phổ thông, mức hỗ trợ học phí là 180.000 đồng trên một học sinh trên một tháng với học sinh tại các quận và thành phố Thủ Đức.
Hỗ trợ 100.000 đồng trên một học sinh trên một tháng đối với 5 huyện ngoại thành.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, đề án chuyển đổi sang xe điện, phương tiện sử dụng nhiên liệu xanh dự kiến được trình Hội đồng Nhân dân Tp Hcm vào tháng 9 năm 2020.
Và triển khai từ đầu.